Chiều nay ngày 16 tháng 4 tại Hà Nội, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã có buổi tiếp ngài Ali Larijani.
Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Hồi giáo Iran cùng đoàn đại biểu cấp cao nhân dịp đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, đồng chí Trần Thanh Mẫn hoan nghênh chuyến thăm của ngài Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Hồi giáo Iran Ali Larijani.
Cùng đoàn đại biểu và tin tưởng chuyến thăm không chỉ tăng cường quan hệ hợp tác giữa quốc hội hai nước.
Mà còn thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam Iran ngày càng sâu rộng.
Cho rằng với những kết quả tốt đẹp từ cuộc hội đàm giữa Chủ tịch Quốc hội Việt Nam với Iran diễn ra sáng nay.
Sẽ thúc đẩy quan hệ hợp tác trên lĩnh vực lập pháp, thương mại, đầu tư, tương xứng với quan hệ chính trị tốt đẹp giữa hai nước.
Vì lợi ích chung của nhân dân hai bên.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn mong muốn thúc đẩy các hoạt động giao lưu nhân dân nhằm tăng cường hiểu biết.
Góp phần vào thúc đẩy mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam Iran ngày càng phát triển tốt đẹp.
Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Hồi giáo Iran Ali Larijani đánh giá cao vai trò của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong tập hợp và phát huy khối đại đoàn kết toàn dân tộc và mong muốn thông qua chuyến thăm.
Sẽ tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Trong đó có thúc đẩy thương mại đầu tư đối với những lĩnh vực hai bên có thế mạnh.